Tại cuộc làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Thái Nguyên trong sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao tỉnh này đang phấn đấu sẽ tự chủ được thu chi ngân sách từ năm nay.
Đến năm ngoái, thu ngân sách của tỉnh Thái Nguyên đã đạt trên 15.000 tỷ đồng, gấp đôi so với mức thu của 3 năm trước đó.
Thực hiện nhiệm vụ phải sớm tự chủ được ngân sách chi thường xuyên mà Thủ tướng giao vào giữa năm ngoái.
Sau 8 tháng của năm nay, thu ngân sách của Thái Nguyên đã được gần 10.000 tỷ đồng, đạt gần 70% dự toán năm.
Tại buổi làm việc hôm nay, Bí thư Tỉnh ủy Thái Nguyên đã khẳng định với Thủ tướng, tỉnh Thái Nguyên sẽ phấn đấu tự cân đối thu chi ngân sách từ năm nay, sớm hơn một năm so với kế hoạch.
Đến cuối năm nay, Thái Nguyên cũng sẽ có 101 trong tổng số 139 xã đạt chuẩn nông thôn mới, về trước một năm so với mục tiêu nghị quyết Đại hội Đảng.
Biểu dương Đảng bộ, chính quyền và đồng bào các dân tộc tỉnh Thái Nguyên đang nỗ lực trở thành tỉnh thứ 17 của cả nước, tự trang trải được ngân sách.
Thủ tướng đề nghị lãnh đạo tỉnh không được chủ quan mà cần nỗ lực, quyết tâm hơn nữa trong những tháng cuối năm. Đồng thời chuẩn bị thật tốt kế hoạch của năm 2020 với tinh thần cách mạng và quyết tâm cao.
Nhân dịp này, Thủ tướng đề nghị Đảng bộ tỉnh Thái Nguyên với vai trò là một tỉnh quan trọng ở phía Bắc phải thực hiện nghiêm chỉ thị 35 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, cũng như thực hiện có kết quả việc sắp xếp lại bộ máy theo các nghị quyết của Đảng.